Trạm biên phòng Đà Rằng thuộc đồn biên phòng thành phố Tuy Hòa, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên xác nhận, trong lúc đang hành nghề trên biển, ngư dân Ngô Tấn Quốc sinh năm 1974, trú ở khu phố 4, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, bị rơi xuống biển mất tích.
Khoảng 0 giờ ngày 10 tháng 1 năm 2018, khi các ngư dân đang hành nghề ở tọa độ 14 độ 10 phút vĩ độ Bắc, 116 độ 20 phút kinh độ Đông, khu vực giữa quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa, thì thuyền viên Ngô Tấn Quốc bất ngờ rơi xuống biển mất tích.
Trạm biên phòng Đà Rằng đang tích cực liên lạc với thuyền trưởng các tàu cá đánh bắt gần khu vực ngư dân mất tích để phối hợp tìm kiếm trong điều kiện sóng to gió lớn.
Trước đó, ngày 11 tháng 12 năm 2017, tàu câu cá ngừ đại dương mang số hiệu PI 90468 TS, công suất 420 mã lực do anh Nguyễn Hữu Tiên, sinh năm 1992, trú ở khu phố 4, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa làm thuyền trưởng, cùng 6 lao động xuất bến tại cảng cá Phú Lạc, huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên để hành nghề câu cá ngừ đại dương.
Đến khoảng giờ ngày 10 tháng 1 thì xảy ra sự cố.